Từ ngày mai ngày 1 tháng 11, giá ga bán lẻ tiếp tục tăng thêm 19.000 đồng một bình 12 kg sau khi đã tăng giá 4 tháng liền kề trước đó.
Theo đại diện công ty Sài Gòn Petro, nguyên nhân tăng giá là do giá ga thế giới giao theo hợp đồng trong tháng 11 tăng bình quân 57,5 đô la Mỹ một tấn lên 435 đô la Mỹ một tấn.
Từ ngày mai, giá bán lẻ tối đa một bình ga loại 12 kg đến tay người tiêu dùng là khoảng 330.000 đồng đến 380.000 đồng một bình tùy thương hiệu.